Kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, trong hai ngày 18 và 19 tháng 5.
Ban quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đón tiếp phục vụ tận tình chu đáo 31.912 lượt người.
Vào Lăng Viếng Bác, trong đó có 1.682 lượt khách nước ngoài.
Để chuẩn bị lễ viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh nhân dịp kỷ niệm ngày sinh của người.
Cán bộ nhân viên, chiến sĩ ban quản lý lăng đã nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Chủ động tích cực, sẵn sàng hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Phục vụ tận tình chú đáo nhân dân, khách quốc tế vào lăng viếng Bác, đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Trong sáng ngày 19 tháng 5, Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã phối hợp với Sở Du lịch Hà Nội.
Tổ chức cấp phát miễn phí nước uống, sữa, bánh ngọt cho nhân dân và khách quốc tế vào lăng viếng Bác.